Vâng thưa quý vị, khi hỏa hoạn xảy ra, những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Luôn sẵn sàng lao vào nơi nguy hiểm để bảo vệ tính mạng, tài sản của nhân dân.
Cũng bởi vậy, đã có những người lính anh dũng hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Một trong số đó là Thượng úy Đỗ Đức Việt.
Sự ra đi của người chiến sĩ trẻ đã để lại những mất mát không gì bù đắp được.
Mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện cảm động trong ký ức của những người thân yêu nhất đối với anh.
Những ngày cuối hạ đầu thu, nắng xuyên qua những tán lá.
Trong veo như giấc mơ của người lính trẻ Đỗ Đức Việt.
Một giấc mơ mà giờ đây, bản thân anh không còn có thể thực hiện được nữa.
Bọn anh sẽ cố gắng là thực hiện tất cả những ước mơ về ngành, về cuộc sống của em.
Đội hình thiếu vị trí, công việc bộn bề hơn, nỗi đau chưa nguôi.
Song những người đồng đội của anh vẫn nén lòng để bước tiếp.
Trong ký ức của họ, hình ảnh của Thượng úy Đỗ Đức Việt là những gì đẹp đẽ nhất.
Em Việt là người sống tình cảm, rồi là gần gũi với anh em, có trách nhiệm trong công việc.
Ngoài bóng đá ra thì Việt cũng rất là đam mê là ca nhạc và chơi đàn guitar rất là hay.
Đồng chí lúc nào cũng tươi mới, vui vẻ, lúc nào cũng hòa đồng.
Lúc nào cũng.
Có cái tinh thần rất là lạc quan.
Còn đối với gia đình, đây là mất mát chẳng thể nguôi ngoai.
Gom góp những ký ức về Thượng úy Việt, nỗi đau của người ở lại càng thêm quặn thắt.
Sống rất là tình cảm và em cũng rất là.
Chan hòa với cả anh em trong gia đình.
Giảng đường đại học, nơi đặt những viên gạch đầu tiên trong sự nghiệp.
Vẫn còn một chỗ trống.
Vẫn vang đâu đây tiếng guitar của Việt.
Nơi đó có những người bạn thân thiết.
Mỗi người một cuộc đời, một hành trình riêng.
Nhưng mỗi hành trình đều tiếp nối ước mơ của người lính trẻ.
Bản thân tôi thì tôi biết rất rõ về em.
Gần như là sở thích hay sở đoản gì của em tôi đều biết hết.
Nên là khi mà em nó hy sinh, tôi đã có một lời hứa với bản thân mình rồi.
Tất cả những gì mà em có đam mê.
Nó vẫn còn.
Cuốn nào thì tôi sẽ hoàn thành nốt cho nó.
Mày đã bảo với anh là.
Sang tuần anh mình đi học rồi anh.
Thế mà bây giờ mà lại để anh mình.
Góc sân ngập nắng.
Hình bóng cậu học trò năm xưa.
Dường như vẫn đang nô đùa dưới những vòm xanh.
Dù cuộc sống đã có nhiều đổi thay.
Nhưng trong ký ức của cô giáo và bạn bè.
Hình ảnh của Việt vẫn rực cháy với những hoài bão lớn.
Trước sinh nhật mình cách đây một ngày.
Việt có bảo với mình một câu.
Hai đứa mình lạ lắm.
Chả có đứa bạn thân nào mà ít tương tác trên mạng xã hội cả.
Ít trò chuyện, nói chuyện với nhau cả.
Nhưng mà cứ gọi là đến, cứ gọi là đi.
Nhưng mà mình có mỗi một thằng bạn.
Nó là thằng bạn thân duy nhất mình thôi.
Có nhiều dự định.
Bạn bè, người thân, gia đình, mọi người.
Với cả mình luôn.
Nhưng mà nó chưa kịp hoàn thành những dự định mà nó vẫn còn dang dở.
Nó của mọi người.
Và nó cứ thế nó đi thôi.
Bạn ấy hơi lớn.
Nên là hay xếp một là ở cuối hoặc là hai là ở bên rìa.
Nhưng mà toàn tự đổi ý đổi chỗ cho nhau trốn cô.
Cái năm lớp 12 cũng là cái năm mà nhớ nhất.
Bọn tớ cũng hay trốn một vài tiết.
Chạy xuống dưới phòng đa năng để đá cầu ấy.
Tôi rất là nhớ cảm ơn Việt.
Rất là nhiều.
Vì những cái thứ mà cậu ấy đã cống hiến, cậu ấy sẽ luôn luôn sống ở trong tim của mọi người.
Nếu mà Việt đang hiện hữu ở đây thì chắc chắn là Việt sẽ ra ôm cô.
Và sẽ nói là.
Cô ơi con lại về đây ạ.
Vì rất là nhiều lần khi mà Việt về trường ấy.
Khi mà khai giảng vào ngày 20 tháng 11 thì Việt cứ đứng lặng lẽ ở góc sân ấy.
sau đó khi mà xong công việc thì lại ra là chào các thầy các cô
Thời điểm mà người ta vẫn gọi là mùa đi xây những ước mơ.
Tìm một giấc mơ.
để lại bao cảm phục và nổi thương
Lại bao cảm phục và nhớ thương.